Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11.
Các khu vực trên cả nước đều có mưa to đến rất to, đề phòng thời tiết nguy hiểm.
Liên quan đến diễn biến thời tiết ở khu vực miền Bắc trong những ngày sắp tới.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Dự báo tình trạng mưa lạnh ở miền Bắc sẽ còn duy trì đến hết ngày ba tháng mười.
Trong khoảng thời gian từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 11, miền Bắc trời nắng ráo, nhiệt độ tăng lên 25 độ C.
Tuy nhiên, đến khoảng ngày mùng 7, mùng 8 tháng 11, một đợt gió mùa đông bắc mạnh có khả năng sẽ ảnh hưởng đến nước ta.
Gây mưa rông và làm cho các tỉnh Bắc Bộ cũng như các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét diện rộng.
Với nhiệt độ trung bình ngày thấp dưới 20 độ C.
Về tình hình thời tiết trong những ngày qua, chuyên gia khí tượng cho biết.
Tháng 10 hàng năm là giai đoạn chuyển mùa với nhiều kiểu thời tiết nắng mưa thất thường.
đến cuối tháng mười và đầu tháng mười
tháng mười và đầu tháng mười một hàng năm miền bắc thường trong giai đoạn nắng hang
Độ ẩm trong không khí thấp do khối không khí lạnh đã bắt đầu chi phối thời tiết miền Bắc.
Tuy nhiên, tháng 10 năm 2021 có nét đặc biệt là từ ngày 28 tháng 10 đến nay.
Ở các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Khối không khí lạnh này không xuống sâu phía nam như thường thấy.
Trong giai đoạn cuối tháng 10 mà lại lệch đông.
Tạo ra đợt gió đông nam mang hơi ẩm từ vịnh Bắc Bộ vào đất liền.
Chính vì vậy, miền Bắc liên tục có mưa, mưa rào, mưa nhỏ đan xen.
Mưa cộng với không khí lạnh đã làm cho nền nhiệt ở các tỉnh Bắc Bộ.
Cũng như các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh giảm xuống đáng kể.
Với mức nhiệt trung bình ngày trong khoảng từ ngày 28 tháng 10 tới giờ.
Phổ biến chỉ khoảng 21 hai mươi ba độ ở vùng đồng bằng, 19 hai mươi một độ ở khu vực vùng núi.
Trời rét ở vùng núi và lạnh ở vùng đồng bằng.
Ông Hưởng thông tin thêm, theo thống kê chuỗi số liệu khoảng 50 năm gần đây.
Thời tiết trong những ngày cuối tháng 10 có nhiệt độ trời lạnh thì hầu như năm nào cũng xảy ra.
Thậm chí còn có năm ở mức trời rét.
Tuy nhiên, thời tiết kiểu có mưa liên tục từ 3 đến 5 ngày cuối tháng 10.
Và nhiệt độ trung bình từ 20 đến 22 độ C.
Ở mức độ trời lạnh như năm 2021 thì không phải năm nào cũng có.
Theo thống kê tại trạm khí tượng Hà Đông từ năm 1981 đến nay.
Lần gần đây nhất có mưa liên tục trong 3 đến 5 ngày.
Và nhiệt độ trung bình ngày ở ngưỡng trời lạnh xảy ra vào tháng 10 năm 2021.
Cách đây đúng 20 năm, ông Hưởng cho biết.
Tháng 11, khả năng xuất hiện 1 đến 2 xoáy thuận nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong tháng 11 năm 2021, khả năng xuất hiện khoảng 1 đến 2 xoáy thuận nhiệt đới.
Trên khu vực Biển Đông và có thể ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời kỳ từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 11, khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Từ khoảng ngày bảy tháng 11, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông, sau giảm mưa, nhiệt độ giảm.
Khu vực Trung và Nam Trung Bộ chịu ảnh hưởng kết hợp của gió đông bắc tầng thấp.
Và gió đông trên cao nên có mưa, mưa vừa có nơi mưa to đến rất to.
Từ khoảng đêm ngày bảy tháng 11, trời chuyển rét tại Bắc Bộ.
Từ ngày 8 tháng 11, chuyển rét tại Bắc Trung Bộ, khu vực Tây Nguyên có mưa vài nơi.
Trong những ngày đầu tháng 11, tăng mưa trở lại từ khoảng ngày 7 tháng 11.
Khu vực Nam Bộ, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Tổng lượng mưa khu vực Tây Bắc Bộ cao hơn khoảng từ 20 đến 60% so với trung bình nhiều năm.
Khu vực Đông Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nam Bộ ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Ở các nơi khác, tổng lượng mưa phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm từ 20.
Nhiệt độ trung bình Bắc Bộ và Trung Bộ phổ biến cao hơn khoảng 0,5 độ C so với trung bình nhiều năm.
Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ phổ biến xấp xỉ.
Trung bình nhiều năm.
Thời kỳ 10 ngày giữa tháng từ ngày 11 đến 20 tháng 11 năm 2021.
Dự báo nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến thấp hơn khoảng 0,5 độ C so với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ phổ biến thấp hơn khoảng từ 15 đến 30% so với trung bình nhiều năm.
Các nơi phổ biến cao hơn khoảng từ 10 đến 30% so với trung bình nhiều năm.
Trong 10 ngày cuối tháng từ 21 đến 30 tháng 11 năm 2021.
Nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến thấp hơn khoảng 0,5 độ C.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tổng lượng mưa tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thấp hơn từ 10 đến 30% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tổng lượng mưa khu vực Trung và Nam Trung Bộ cao hơn từ 10 đến.
Các khu vực còn lại phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.